Nhằm đáp ứng lượng du khách đang chuyển hướng sang hình thức đi du lịch kết hợp với điều trị, chăm sóc sức khỏe, sắc đẹp, nghỉ dưỡng ngày càng cao.
Sở Du lịch Thành phố Hồ Chí Minh vừa ký kết liên tịch với Sở Y tế thành phố nhằm thúc đẩy phát triển các sản phẩm du lịch y tế trong thời gian tới.
Năm 2016, số khách du lịch quốc tế đến thành phố Hồ Chí Minh đạt 5,2 triệu lượt khách.
Riêng 6 tháng đầu năm 2017, số khách quốc tế ước đạt 2,8 triệu lượt, doanh thu đạt trên 53 tỷ đồng, tăng 12% so với cùng kỳ.
Để đa dạng hóa các sản phẩm du lịch, thành phố Hồ Chí Minh vẫn tiếp tục cho ra đời những sản phẩm đặc thù, tiềm năng kích thích sự phát triển du lịch trong tương lai.
Trong đó có sản phẩm du lịch y tế.
Chính vì vậy, sự kết hợp giữa du lịch và y tế để thúc đẩy kinh tế phát triển là một trong những mục tiêu trọng tâm đang hướng đến trong thời gian tới của thành phố.
Khai thác được tất cả các.
Cái công nghệ tiên tiến, các cái thiết bị tiên tiến nhưng mà lại phải phối hợp với cái sử dụng thời gian, nó điều trị với thời gian để đi du lịch nó phải phù hợp, sử dụng cái dịch vụ nào.
Và nó vừa đem lại được cái hiệu quả và cái sự thỏa mãn với cái khả năng của cái bệnh nhân, du khách, thì cái điều này là cái việc mà hai bên phải cố gắng để làm.
Đây là vấn đề mới nhưng mà hoàn toàn có thể triển khai được trong thời gian tới.
Một vấn đề mà thành.
Phố đang tập trung thời gian qua nữa là nâng cấp về hạ tầng cơ sở.
Trong thời gian sắp tới thì có một số bệnh viện rất là quy mô hiện đại tầm cỡ trên quốc tế ra đời.
Thành phố Hồ Chí Minh xác định loại hình du lịch y tế sẽ tập trung vào các thế mạnh như nha khoa, thẩm mỹ, y học cổ truyền, điều trị các bệnh chuyên sâu như thụ tinh trong ống nghiệm, vô sinh, ung thư.
Hàng năm có khoảng 30 40% khách trong và ngoài nước đến thành phố Hồ Chí Minh để khám chữa bệnh.
Chủ yếu là từ các quốc gia lân cận như Lào.
Campuchia, gần đây có thêm số lượng kiều bào, du khách từ Úc, Mỹ, Canada, Nhật về thăm gia đình kết hợp đi du lịch và khám nha khoa.
Trong đó bệnh viện FV dẫn đầu với 20.000 lượt điều trị, bệnh viện Đại học Y Dược 18.000 lượt, bệnh viện Chợ Rẫy 1.200 lượt.